Có một loài hoa không bao giờ lỡ hẹn với con người ở nơi vùng cao Mù Cang Chải, tỉnh Yên Bái.
Tô điểm cho các bản làng và đỉnh núi cao một màu hồng rực rỡ, báo hiệu mùa xuân đã về.
Đó chính là loài hoa tớ dày, một loài hoa thuộc họ mai anh đào.
Mời quý vị cùng thưởng thức loài hoa đó qua phóng sự sau đây.
Sắc hoa tớ dày đã gắn bó với người dân Mù Cang Chải ở mọi lứa tuổi mỗi khi mùa xuân về.
Đã hơn 30 mùa xuân, Lý An Nắng chứng kiến sự chuyển mình của cỏ cây, hoa lá nơi lưng chừng núi này.
Vẻ lung linh rực rỡ của loài hoa tớ dày gắn với bao khoảnh khắc đẹp của anh.
Cũng như bao trai thanh, nữ tú khác ở La Pán Tẩn, cũng như báo hiệu Tết cổ truyền rộn ràng ấm áp sắp về.
Sắc hồng ấy cũng đã giúp xe duyên cho bao đôi trai gái ở vùng cao này nên vợ nên chồng.
Năm nào loài hoa này cũng nở.
Rộ giúp cho người dân chúng mình nhận biết được sự chuyển mùa.
Tôi thấy đây là một loài hoa mang nét đẹp riêng đối với vùng cao.
Trong thời gian tới, nhân dân trong bản sẽ tiếp tục tôn tạo, bảo vệ và phát triển loài cây này.
Để vẻ đẹp của hoa luôn gắn bó với người vùng cao.
Hoa tớ dày thuộc loại cây thân gỗ, chỉ mọc và nở hoa ở độ cao trên 1.000 mét so với mực nước biển.
Đây là loại hoa rừng thuộc họ mai anh đào, người Mông ở Mù Cang Chải thường gọi là pằng tớ dày.
Dịch theo nghĩa tiếng Việt là hoa đào rừng. Hoa thường nở vào cuối năm dương lịch, trước hoa đào khoảng một tháng.
Có thể nói, hoa tớ dày là loài hoa riêng có của Mù Cang Chải, thu hút du khách và làm say lòng người mỗi dịp Tết đến xuân về.
Nơi tốt nhất để ngắm hoa tớ dày là đỉnh trống Páo Sang, xã La Pán Tẩn.
Cứ vào mỗi dịp hoa tớ dày nở, trên những con đường mòn dẫn về bản lại bắt đầu rộn ràng những tiếng kèn, tiếng sáo đâu đó.
Xa xăm của những chàng trai cô gái đi du xuân. Hoa tới giày này cái một loại hoa nó có giá trị và rất là đẹp. So với La Bán Tẩn thì loại này cũng rất là phù hợp với lại đất đai rồi là khí hậu. Sau khi.
Chủ trương của huyện thì xã cũng tăng cường công tác quản lý, rồi là công tác tuyên truyền, vận động cho nhân dân không được chặt phá này, rừng nào mà chưa trồng đang thưa chúng ta tiếp tục là trồng trong rừng còn lại.
Còn cái thứ hai nữa thì là tận dụng cho khách du lịch người ta đi du lịch.
Chỉ về hoa này thì là cũng một loại hoa nó so với các loại hoa thì loại hoa này thì cũng phù hợp.
Thì khách du lịch người ta cũng đến thăm hỏi rất nhiều đoàn.
Rồi là người ta cũng điện hỏi là hết hoa chưa, thì cái này là sáng tiếp tục trồng thêm các cái điểm.
Hiện nay đang còn mà chưa có hoa.
Sức sống của loài hoa tớ dày mãnh liệt như chính những người dân Mù Cang Chải.
Bất chấp những mùa đông khắc nghiệt, nhiệt độ có lúc xuống dưới 5 độ C.
Chỉ cần một ngày nắng, cây tớ dày lại lung linh rực rỡ khoe sắc giữa không gian rộng lớn, phóng khoáng, xua tan cái lạnh của mùa đông.